Đi. Đề nghị trang bị áo giáp cho hiệp sĩ.
Bình Dương, hoạt động của hiệp sĩ gắn với công an.
Trong những ngày qua, dư luận chấn động về câu chuyện tử nạn trong lúc bắt cướp của hai hiệp sĩ và ba hiệp sĩ khác bị thương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mô hình hiệp sĩ xuất phát từ ý kiến của một nhóm sinh viên trường Đại học Luật Tp Hcm về thực tập tại Bình Dương khoảng năm 2003.
Việc những Lục Vân Tiên chỉ bằng lòng nhiệt huyết, không công cụ hỗ trợ, không lương.
Nhưng dám xả thân bắt cướp đã khiến người dân cảm phục, phong cho họ tước hiệp sĩ đường phố.
Tuy nhiên, nhiều câu chuyện đánh cược tính mạng của các hiệp sĩ đường phố và đỉnh điểm là câu chuyện đau lòng xảy ra ngày 13 tháng 5 đặt ra câu hỏi.
Nên hay không nên giữ mô hình này? Giữ thì cần bảo vệ các hiệp sĩ ra sao?
Quy định pháp luật hiện hành hiện không thể hiện có cơ chế hay đãi ngộ nào đối với mô hình này.
Từ ngày 1 tháng 7 tới, thuế xăng sẽ tăng kịch khung 4.000 đồng một lít.
Đây là nội dung quan trọng nhất.
Trong dự thảo nghị quyết về biểu thuế bảo vệ môi trường mà Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng mới gửi tới Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các chuyên gia kinh tế phân tích rằng, nghịch lý là dù đề nghị tăng thuế VAT, tăng thuế môi trường.
Nhưng đến nay, Bộ Tài chính vẫn chưa đưa ra được các nghiên cứu cụ thể rằng việc tăng các khoản thuế sẽ bổ sung cho ngân sách được bao nhiêu.
Nó ảnh hưởng đến người dân, từng nhóm người dân như thế nào, lợi và hại của việc tăng thuế ra sao?
Đặc biệt, thu thuế bảo vệ môi trường để dùng khoản thuế này đầu tư ngược lại.
Cho các dự án bảo vệ môi trường nào.
Trong tuần, đoàn công tác của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu.
Có buổi làm việc với chính quyền, người dân các tỉnh về việc chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ người dân bị thiệt hại.
Cũng như giải pháp để ổn định đời sống và sản xuất kinh doanh sau sự cố môi trường biển năm 2015.
Người dân mong muốn chính phủ, các bộ ngành địa phương tăng cường giám sát, đừng để tái diễn một vụ Formosa nữa.
Không để xảy ra Formosa thứ hai.
Đó là nhắn gửi của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết công tác chỉ đạo.
Để ổn định đời sống và sản xuất kinh doanh cho người dân bốn tỉnh miền Trung.
Bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển do chính phủ tổ chức hôm qua tại thành phố Đông Hà.
Tại hội nghị, ba câu hỏi nóng: FHS ra sao, biển miền Trung bây giờ như thế nào?
Ăn cá ở biển miền Trung được chưa từng làm dư luận hoài nghi trong một thời gian dài.
Đã được trả lời một cách rành mạch song phẳng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Mỗi chương trình sẽ đem đến những góc nhìn phong phú, những chia sẻ hay bình luận sâu sắc.
Từ những nhà báo đối với những vấn đề được báo chí trong tuần quan tâm và khai thác.
Cùng tham dự chương trình ngày hôm nay với chúng ta là nhà báo Đào Ngọc Tước.
Phó Tổng biên tập Báo Điện tử Giáo dục Việt Nam.
Vâng, xin chào chị và chào quý vị khán giả.
Vâng, xin cảm ơn nhà báo Đào Ngọc Tước đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa nhà báo, trong tuần qua thì một câu chuyện mà được báo chí đăng tải rất là nhiều.
Cũng như là thu hút được sự quan tâm của dư luận.
Đấy chính là câu chuyện tử nạn trong lúc bắt cướp của hai hiệp sĩ.
Và ba hiệp sĩ khác bị thương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và câu hỏi được đặt ra sau vụ việc này đó là có nên chăng chúng ta khuyến khích mô hình dân thường?
Lập tổ đội săn bắt cướp chuyên nghiệp hay không?
Và nếu như mà chúng ta khuyến khích thì có những cái phương án nào để có thể bảo đảm tính mạng?
Cho những người tham gia tình nguyện gìn giữ an ninh trật tự tại địa phương.
Dạ thưa chị và thưa quý vị khán giả, tôi xin được mượn sóng để có lời tri ân với các hiệp sĩ.
Còn để nói về câu chuyện này thì tôi xin ngược trở lại thời gian một chút là đã từ lâu lắm rồi.
Thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cho rằng.
Để học tập và làm theo Bác trở thành ý thức tự giác, thói quen, đòi hỏi mỗi cán bộ, đảng viên trong từng suy nghĩ, hành động.
Đều phải đặt mình vào vị trí là công bộc, đầy tớ của nhân dân như Bác đã.